Để bệnh nhân COVID-19 tăng cơ hội sống sót tốt nhất, việc đầu tiên khu điều trị Bệnh viện Tân Phú, Bệnh viện Bình Thạnh, Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện là nhanh chóng phân loại, chuyển tầng điều trị phù hợp đối với từng bệnh nhân.
Việc phân loại, chuyển bệnh nhân COVID-19 tới các tầng điều trị một cách chính xác, nhịp nhàng sẽ giúp công tác điều trị, chăm sóc thuận lợi hơn và giảm quá tải.
Cùng với đó, việc phối hợp hội chẩn từ xa giữa các tầng điều trị cũng giúp giành lại sự sống cho nhiều người.
Bác sĩ Đinh Thành Hưng, Giám đốc Bệnh viện Tân Phú cho biết, số lượng bệnh nhân đang điều trị là 220 người, trong đó có 151 bệnh nhân cần thở oxy, số còn lại là người có triệu chứng, nhiều bệnh nền nên cần phải điều trị.
Từ ngày 2 tháng 8 đến nay đã có tiếp nhận 1.000 bệnh nhân, chuyển viện 111 người, xuất viện 467 người và tử vong 154 người.
Việc hạn chế tối đa bệnh nhân tử vong phụ thuộc rất nhiều vào khâu tiếp nhận.
Thu dung, điều trị phân tầng ngay từ khi bệnh nhân nhập viện và theo dõi sát diễn biến của bệnh.
Tuy nhiên, bệnh nhân tuổi cao, nhiều bệnh nền liên tục được chuyển đến đây. Số này diễn biến từ nặng đến nguy kịch rất nhanh.
Bên cạnh đó, nhiều bệnh nhân từ tầng 1 tại các khu thu dung, các khu cách ly tập trung khi chuyển đến đây oxy đã tụt rất mạnh, có người chuyển biến xấu nên công tác điều trị gặp không ít khó khăn.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý khám chữa bệnh của Bộ Y tế đã đưa ra nhiều chỉ dẫn, đề xuất như khâu sàng lọc tiếp nhận đầu vào cũng như chuyển tiếp lên tầng tiếp theo phải được thực hiện tốt. F0 từ các khu thu dung ở nhà hay tầng 1 có oxy tụt, tuổi cao, bệnh nền phải được chú ý đặc biệt.
Tiến hành thường xuyên hội chẩn trực tuyến đối với khu thu dung tập trung ở các phường, các cơ sở điều trị ở tầng 1.
Nếu không được thì cố gắng thường xuyên cho người xuống tuyến dưới để hỗ trợ, hướng dẫn sàng lọc bệnh nhân và áp dụng các biện pháp truyền bệnh hợp lý, tránh để nặng mới chuyển thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh.